Đợt mưa lũ kéo dài vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề tại các tỉnh thành phố khu vực miền Trung.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản đề nghị chính phủ mua tăng dự trữ quốc gia.
Một số mặt hàng thiết yếu để đáp ứng nhu cầu khôi phục sản xuất nông nghiệp sau mưa lũ.
Trước nhu cầu cần hỗ trợ lớn của các địa phương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản đề nghị.
Chính phủ mua tăng 4.000 tấn lúa, mua bù 6.000 tấn lúa giống, 100 tấn hạt ngô và 35 tấn hạt giống rau cho dự trữ quốc gia.
Hiện Bộ Tài chính đang báo cáo Thủ tướng Chính phủ để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua, dự kiến nhập kho trong quý 1 năm 2021.
Để giúp nông dân khôi phục sản xuất nhanh, ổn định cuộc sống, các tỉnh Bắc Trung Bộ đã đề xuất hỗ trợ khẩn cấp hạt giống ngô và hạt giống rau.
Đến nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã quyết định hỗ trợ theo đề xuất của các tỉnh, tổng số là 23 tấn hạt giống ngô và 15,79 tấn hạt giống rau.